Liên quan đến vụ việc lái xe bán tải bỏ chạy và đâm nhiều xe trên đường khi bị công an phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội kiểm tra.
Giám đốc Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo Công an quận Hai Bà Trưng phối hợp với các đơn vị liên quan củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 3, trong khi làm nhiệm vụ, tổ cảnh sát giao thông công an phường ở Trương Định, quận Hai Bà Trưng đã phát hiện.
Chiếc xe ô tô nhãn hiệu Ford Ranger có màu cam, biển kiểm soát 29C85642 đỗ sai quy định.
Lê Tiến Dũng sinh năm 1987, chú huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định nhận là chủ xe. Quá trình làm việc, Dũng đã không xuất trình được giấy tờ liên quan và xin tổ công tác bỏ qua cho lỗi vi phạm.
Khi tổ công tác vẫn kiên quyết yêu cầu Dũng xuất trình giấy tờ thì người này lên xe ô tô nổ máy bỏ chạy.
Dũng đã lùi xe đâm vào làm hư hỏng phần đầu xe ô tô của công an phường ở phía sau rồi lách ra và tăng ga bỏ chạy.
Trong quá trình bỏ chạy, xe ô tô của Dũng đã va chạm với ba xe máy, một xe tải, không gây thiệt hại về người.
Ngoài ra qua rà soát còn phát hiện xe ô tô do Dũng điều khiển đã va chạm với hai xe máy khác.
Hiện lực lượng công an thành phố Hà Nội đang xác minh làm rõ vụ va chạm này và các vụ va chạm khác nếu có.
Khi lên đường vành đai 3 thì xe ô tô của Dũng bị người dân chặn lại.
Ngay sau đó lực lượng công an đã đến hiện trường phối hợp với người dân bắt giữ đối tượng Dũng, đưa về trụ sở làm việc, kiểm tra ban đầu xác định Dũng dương tính với chất ma túy và chưa phát hiện vi phạm về nồng độ cồn.